Bộ Công an vừa có đề xuất cảnh sát giao thông khi làm nhiệm vụ được trang bị súng trường.
Tiểu liên và súng bắn đạn cao su. Đây là nội dung được nêu trong dự thảo đang được Bộ Công an lấy ý kiến đóng góp.
Trong dự thảo, ngoài súng bắn đạn cao su, súng bắn đạn hơi cay, súng bắn đạn đánh dấu sơn.
Bình xịt hơi cay, dùi cui điện, áo giáp, khóa số 8 đang được áp dụng theo thông tư 01 năm 2016.
Bộ Công an đề xuất cảnh sát giao thông được trang bị thêm súng ngắn, súng trường và súng tiểu liên.
Đề xuất này được căn cứ trên đề nghị của Cục trưởng Cảnh sát Giao thông.
Sáng ngày 4 tháng 10, Trung tướng Vũ Đỗ Anh Dũng, Cục trưởng Cảnh sát Giao thông lý giải.
Theo luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ năm 2017.
Công an nhân dân được sử dụng một số loại vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Tuy nhiên, thông tư 01 năm 2016 lại chưa được nêu cụ thể cảnh sát giao thông được sử dụng loại vũ khí.
Công cụ hỗ trợ gì nên dự thảo này phải bổ sung.
Việc quy định như dự thảo sẽ tăng hiệu quả bảo đảm an ninh trật tự.
Trong bối cảnh gia tăng tội phạm ma túy có sử dụng súng và các hành vi chống đối cảnh sát giao thông.